Dịp kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Chung với dịp kỷ niệm 160 năm ngày Đà Nẵng kháng Pháp.
Ở Đà Nẵng có một ngôi làng cổ 160 năm trước đã chứng kiến những anh hùng vì đất nước.
Ngã xuống trước họng súng của Liên quân Pháp Tây Ban Nha trong trận chiến xâm lược Việt Nam đầu tiên.
Của đế quốc phương Tây, đó là vùng Nam Ô Đà Nẵng.
Có một điều rất đặc biệt, đó là tại đình làng Xuân Dương, vùng Nam Ô.
Từ bao giờ hai chữ Tổ quốc đã được đặt trên ngôi thờ trang trọng nhất?
cuộc chiến vệ quốc đầu tiên của việt nam trước đế quốc phương tây năm một nghìn tám trăm năm mươi tám một nghìn tám trăm sáu mươi
Thật sự là biểu tượng sáng ngời của ý chí độc lập và tinh thần yêu nước của dân tộc ta.
Mang nhiều bài học quý giá cho tiến trình dựng nước và giữ nước.
Làng Nam Ô, một ngôi làng nhỏ bên vịnh Đà Nẵng, nơi trong những ngày đầu kháng Pháp xưa.
Là một mặt trận ác liệt.
Với cuộc chiến đấu giành giật các cứ điểm đồn Cu Đê Hạ, đồn Hóa Ổ và trạm quan báo Nam Ô.
Hàng ngàn binh triều và dân binh trong vùng đã anh dũng hy sinh nơi đây.
Sau chiến trận, dân làng Nam Ô đã quy tập hài cốt nghĩa sĩ, lập nên nghĩa chủng ngay cạnh chiến hào xưa.
Vào ngày 25 tháng 4 âm lịch hàng năm, làng Nam Ô lại tổ chức lễ tế cho những anh hùng vị quốc vong thân.
Được lưu giữ trong lòng dân.
Qua những lần tế tự ghi nhận là công đức này mà cũng trong bài văn tế ấy.
Đã nói rằng là công trạng này thì đối với Sơn Hà nhi bất cải.
Có nghĩa là công trạng này của tất cả nghĩa sĩ ở đây thì đối lịch sử của Sơn Hà không bao giờ không bao chối chối cãi được.
Tiếp nối tinh thần yêu nước, ý chí nhất định không chịu mất nước, không chịu làm nô lệ.
Trong những ngày cách mạng tháng 8, đình Xuân Dương.
Ngôi đình cổ của vùng Nam Ô trở thành địa chỉ cách mạng.
Nơi tập hợp người dân trong vùng hướng về chính phủ Cụ Hồ.
Tháng 1 năm 1946, đình làng Xuân Dương là địa điểm tổ chức bầu cử quốc hội đầu tiên.
Của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cho cả vùng.
Điều đặc biệt là đình làng thờ hai chữ Tổ quốc đặt trang trọng trên bức hoành phi ở chánh điện.
Làng chính là một đất nước, một tổ quốc thu nhỏ.
Tổ quốc linh thiêng và giản dị luôn nằm trong tâm thức mỗi người dân ở ngôi làng bé nhỏ.
Đã từng đi đầu trong cuộc trường chinh chống giặc ngoại xâm của dân tộc.
Nén hương tri ân những người đã hy sinh vì Tổ quốc thật đầy ý nghĩa trong ngày Quốc khánh.